Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 đã kết thúc với nhiều dấu ấn quan trọng, không chỉ kéo dài hơn so với các kỳ họp trước, đây cũng là kỳ họp cuối cùng của năm với nhiều nội dung quan trọng về xây dựng luật, về phát triển kinh tế xã hội và cả công tác nhân sự.